Để nâng cao ý thức cảnh giác cho học sinh nơi biên giới về các loại tội phạm mua bán người, bạo lực gia đình, xâm hại tình dục.
Công an tỉnh Lai Châu đã tổ chức tuyên truyền, giáo dục pháp luật cho đông đảo học sinh huyện vùng biên.
Thông qua những thước phim hình ảnh, tuyên truyền về các loại tội phạm như mua bán người, xâm hại tình dục trẻ em, bạo lực gia đình.
Bản thân các em đã hiểu và cảnh giác hơn trước những thủ đoạn của các loại tội phạm.
Đồng thời tại các buổi tuyên truyền, các em học sinh được trực tiếp trả lời các câu hỏi, các tình huống để giúp các em nhận thức sâu sắc hơn về pháp luật. Theo em cảm thấy là những buổi tuyên truyền này là rất hữu ích cho với lứa tuổi học sinh chúng em. Nó có thể giúp cho chúng em có thể phòng tránh được những tệ nạn xã hội.
Có thể thấy đối với các học sinh vùng sâu, vùng xa, đặc biệt là các khu vực biên giới.
Thì việc cung cấp kiến thức giáo dục về pháp luật để các em tự ý thức cảnh giác bảo vệ bản thân.
Là một điều rất quan trọng.
Công an tỉnh Lai Châu đã thực hiện tuyên truyền trên 1.000 lượt học sinh.
Thuộc các huyện Mường Tè, Nậm Nhùn, Sìn Hồ và Phong Thổ.
Chúng tôi tiến hành tuyên truyền, hướng dẫn một số kỹ năng xử lý đối với tội phạm mua bán người.
Cũng như là xâm hại tình dục, mà đặc biệt ở đây là xâm hại tình dục trẻ em.
Nhằm với mục đích là làm cho các em nhận thức rõ.
Về những cái tác hại cũng như là phân biệt được những hành động, hành vi của các đối tượng.
Mà nó có nguy cơ dẫn đến việc xâm hại bản thân các em.
Lựa chọn các đối tượng tuyên truyền là các em học sinh cấp 2, cấp 3.
Chính là một biện pháp hiệu quả giúp các em nhận thức rõ ràng về các loại tội phạm.
Ở khu vực biên giới cũng như trong xã hội hiện đại ngày nay.
Từ đó chính các em sẽ là người tuyên truyền viên tích cực trong mỗi gia đình.
Mỗi bản thân góp phần hạn chế những vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là đối với các khu vực biên giới.